Ngày 15 tháng 6, ba đảng phái chính trị ở Cộng hòa Ireland đã đạt được thỏa thuận thành lập liên minh cầm quyền mới.
Thỏa thuận này nếu được thông qua thì sẽ giúp chấm dứt bế tắc chính trị đã kéo dài nhiều tháng qua tại quốc gia này.
Theo thỏa thuận mới, lãnh đạo đảng Fianna Fail Michel Martin sẽ là thủ tướng mới của Ireland.
Trong khi đó, lãnh đạo của đảng Fine Gael, đương kim Thủ tướng Leo Varadkar.
Dự kiến sẽ trở lại vị trí này vào năm 2022, trong nửa sau nhiệm kỳ của chính phủ mới.
Trước đó phát biểu trước báo giới, ông Varadkar cũng cho biết vị trí Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ mới sẽ được phân chia theo hình thức luân phiên.
Thỏa thuận này cần được các thành viên chủ chốt của mỗi đảng thông qua trong khoảng 10 ngày tới.
Trong đó đảng Xanh cần sự đồng thuận của 2 phần 3 thành viên, mức yêu cầu cao hơn hẳn so với hai đảng đối lập còn lại.
Vì vậy khả năng thỏa thuận bị bác bỏ vẫn treo lơ lửng.